Nhằm tiếp tục thực hiện đề án thí điểm quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn các quận nội thành Hà Nội.
Những tháng cuối năm 2018, thành phố Hà Nội phấn đấu đến hết quý 3 năm 2018.
Cửa hàng kinh doanh trái cây tại các quận được cấp biển nhận diện.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn yêu cầu các sở ngành đơn vị liên quan.
Và Ủy ban nhân dân các quận đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, tập huấn các quy định.
Của pháp luật và thành phố trong hoạt động kinh doanh trái cây.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị tiếp tục hướng dẫn các cửa hàng kinh doanh trái cây.
Hoàn thiện việc cấp đăng ký kinh doanh, các loại giấy tờ về an toàn thực phẩm.
Và các điều kiện khác theo quy định của đề án.
Đặc biệt, phấn đấu hết quý 3 năm 2018, 100% cửa hàng kinh doanh trái cây.
Tại các quận được cấp biển nhận diện.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra định kỳ.
Hoặc đột xuất hoạt động kinh doanh trái cây trên địa bàn, kiểm soát và xử lý vi phạm.
Trong quá trình lưu thông, vận chuyển trái cây, kinh doanh trái cây, kiểm tra, xử lý nghiêm.
Giải tỏa mọi trường hợp kinh doanh trái cây lấn chiếm lòng đường, vỉa hè nơi công cộng.
Kiên quyết không để tiếp diễn và tái phạm trên địa bàn thành phố.